Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Sở Công Thương thành phố đã vận động các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh trên địa bàn.
Đăng ký tham gia xây dựng kế hoạch, chủ động dự trữ hàng hóa phòng chống thiên tai năm 2023.
Theo đó, thực hiện kế hoạch, phương án dự trữ và cung ứng hàng hóa phòng chống thiên tai năm 2019.
Hiện đã có 10 đơn vị gửi báo cáo về Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng với tổng giá trị hàng hóa lên đến hơn 84 tỷ đồng.
Kế hoạch cân đối sản xuất, chủ động tìm và dự trữ nguồn hàng thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu của nhân dân tại địa phương khi có thiên tai lụt bão xảy ra.
Được doanh nghiệp duy trì thường xuyên, bảo đảm không để ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất.
kinh doanh và nhu cầu của nhân dân trên địa bàn.
Trong đó, các đơn vị phân phối lương thực thực phẩm lớn đã tham gia cung cấp kế hoạch dự trữ.
Nguồn hàng phong phú với tổng lượng hàng hóa lương thực thực phẩm dự trữ là hơn 30 tỷ đồng.